Liên tiếp nhiều đợt bão lũ đã khiến cho người dân tỉnh Quảng Ngãi điêu đứng.
Người dân nơi đây đang từng ngày gắng gượng đứng dậy tái thiết cuộc sống.
Và rất cần sự trợ lực để người dân vùng tâm bão sớm vượt qua những ngày sau giông bão.
Phóng sự được thực hiện tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Hơn một tuần sau bão, vợ chồng chị Trương Thị Nhị vẫn chưa rời xong đống gạch đá đổ nát trên nền nhà.
Căn nhà gạch 79 m hai xây vừa tròn 3 năm đổ sụp trong ngày bão đến.
Sau bão, vợ chồng chị Nhị mượn tôn lợp tá túc tạm những ngày qua.
Hai vợ chồng trẻ nhưng thương tật, gia đình 4 thành viên là hộ cận nghèo của xã.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, siêu bão Molave gây thiệt hại nặng nề về dân sinh của bà con nơi cơn bão đi qua.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi có hơn 325 nhà bị sập đổ hoàn toàn, trên 140.000 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Nhiều nhà người dân vùng biển, vùng trũng thấp bị sập là hộ nghèo, cận nghèo, nhà ở chưa kiên cố.
Người dân vùng tâm bão Quảng Ngãi đối diện chồng chất lo lắng, bất an cho những ngày sắp đến.
Sau khi bão xảy ra, chính quyền địa phương cùng lực lượng vũ trang tập trung giúp sức bà con dọn dẹp nhà cửa đổ nát.
Tuy nhiên, nhiều nhà sụp hư hỏng nặng là diện hộ nghèo cận nghèo, khó có thể tự gượng dậy sau bão dữ.
Vì vậy rất cần trợ lực từ các chính sách cũng như nguồn vốn vay ưu đãi.
Nhanh chóng kịp thời cho đồng bào vùng lũ thiên tai để bà con gượng dậy tái thiết cuộc sống. Ước tính tổng thiệt hại là khoảng 400 tỷ đồng.
Cùng với nhiều trợ lực tinh thần tự cường vượt khó của người dân vùng bão lũ bao đời nay.
Đầy ý chí, niềm tin để xây dựng tái thiết cuộc sống sau thiên tai dịch họa.